Cái nước ngoài. Đợt World Cup 2014, 53 tỉnh thành có các đường dây tổ chức cá độ và cá độ bóng đá. Các lực lượng chức năng đã phá khoảng 660 vụ, với tiền cá độ ước tính hàng chục nghìn tỷ đồng. Hôm qua ngày 14 tháng 6, Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thể dục thể thao và sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Điểm đáng chú ý của luật là vấn đề đặt cược thể thao đã được quy định cụ thể tại Điều 68A.
Các chuyên gia cho rằng luật hóa cá cược thể thao là cần thiết nhằm quản lý hoạt động này, tăng thu ngân sách.
Tuy nhiên, để thực hiện hiệu quả, cần có các giải pháp để phòng ngừa các hệ lụy.
Cũng vấn đề liên quan đến World Cup 2018, báo Sài Gòn Giải phóng hôm nay có bài viết.
Ngăn ngừa tệ nạn ăn theo World Cup.
Ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh World Cup 2018 vừa khai cuộc tối qua, ngày 14 tháng 6.
Nhưng từ tuần trước, nạn cá cược, đặt kèo, tín dụng đen đã ngập tràn tại thành phố Hồ Chí Minh và trên các trang mạng.
Trên các trang mạng cá cược, ngoài đưa ra tỷ lệ cược, hướng dẫn cách gửi tiền, rút tiền.
Nhà cái còn đưa ra nhiều quà tặng khuyến mãi cho những tài khoản đăng ký cược đầu tiên nhằm thu hút con bạc tham gia.
Theo Công an tp Hồ Chí Minh, ngay sau đêm khai mạc World Cup 2022.
Các đơn vị nghiệp vụ trực thuộc sẽ ra quân thực hiện đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Metro Thành phố Hồ Chí Minh xin được tự quyết là bài viết tâm điểm được đăng trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Chính quyền thành phố Hồ Chí Minh vừa có kiến nghị gửi Bộ Giao thông Vận tải xin được tự quyết về một số thủ tục.
Cơ chế chính sách đặc thù trong việc thực hiện các dự án đường sắt đô thị.
Nếu đề xuất trên được chấp thuận thì tiến độ thi công cấp Metro 4 đang rất ngổn ngang.
Ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ được đẩy nhanh.
Phục vụ việc đi lại của người dân.
Theo quy hoạch, hiện thành phố Hồ Chí Minh có tới 8 tuyến metro với tổng chiều dài lên tới hơn 220 km.
Để có góc nhìn đầy đủ, quý vị và các bạn tìm đọc trên trang nhất, trang 2 và trang 3 báo Tuổi Trẻ.
Cùng bình luận về vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hồng Thái.
Phó Chủ tịch Hội Kinh tế và Vận tải Đường sắt Việt Nam có bài viết Tăng chủ động và trách nhiệm.
Ở góc độ là nhà nghiên cứu đường sắt, tác giả hoàn toàn đồng tình với việc cần tạo một cơ chế.
Cho thành phố Hồ Chí Minh hay Hà Nội được có thẩm quyền tự quyết liên quan đến việc phát triển các tuyến đường sắt đô thị.
Ngày làm việc thứ 20 kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Chính quy hóa lực lượng công an xã là cần thiết, được đăng tải trên báo Hà Nội Mới.
Ngày 14 tháng 6, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Đa số các đại biểu Quốc hội đều cho rằng việc sửa đổi luật Công an Nhân dân là cần thiết.
Nhằm kịp thời thể chế hóa các quan điểm chỉ đạo của Đảng về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Về việc xây dựng công an xã, thị trấn chính quy được các đại biểu thảo luận và cho rằng.
Cần thiết trong tình hình hiện nay. Tuy nhiên cũng cần phải làm rõ việc tuyển dụng đầu vào của lực lượng công an xã.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.